Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định từ tháng 11 năm 2020, trong thời gian đối tượng Mông Viết Thái.
Kiêm nhiệm công việc tổ phó tổ quản lý điểm trung chuyển hàng hóa nông sản tự sản tự tiêu, chợ tạm Sông Bằng.
Đã vi phạm các quy định trong công tác quản lý nhà nước, không thực hiện đúng theo các chủ trương mà chính quyền địa phương đã ban hành.
Vi phạm nguyên tắc quản lý tài chính, gây thất thoát tài sản của nhà nước.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố cũng đã tiến hành khởi tố bị can với ba đối tượng trong vụ án.
Trong đó bắt tạm giam một đối tượng là thành ủy viên, trưởng phòng quản lý đô thị, nguyên chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Sông Bằng.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng tiếp tục làm rõ quy định của pháp luật.